Sáng nay thứ hai ngày 22 tháng 10, Quốc hội khóa 14 nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sẽ khai mạc trọng thể kỳ họp thứ 6 tại thủ đô Hà Nội.
Thời gian qua thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Các đoàn đại biểu Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội và các cơ quan tổ chức cá nhân hữu quan.
Đã khẩn trương chuẩn bị các nội dung để trình Quốc hội, tổ chức tiếp xúc.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cử tri để phản ánh với Quốc hội.
Bắt đầu từ 7 giờ 15 phút sáng nay, các vị đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
8 giờ sáng, Quốc hội họp phiên chủ bị để thảo luận.
Thông qua chương trình kỳ họp, đúng 9 giờ, Quốc hội họp phiên khai mạc.
Phiên khai mạc của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sẽ được Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Truyền hình Quốc hội Việt Nam, phát thanh và truyền hình trực tiếp.
Để cử tri và nhân dân cả nước cùng theo dõi.